Thời gian gần đây, dù việc quá tải lưới điện truyền tải khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận đã được dự báo từ trước.
Nhưng với mức giá yêu đãi, các nhà máy điện mặt trời vẫn được đầu tư ổ ạt.
Điều này dẫn tới hệ quả hệ thống điện quốc gia đang thiếu hụt nguồn cung.
Nhưng các nhà máy lại không thể phát hết công suất, gây thiệt hại cho các chủ đầu tư và cả Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Chính vì vậy, việc đẩy nhanh tiến độ các dự án giải tỏa công suất năng lượng tái tạo là nhiệm vụ cấp bách.
Cần sự chung tay vào cuộc quyết liệt của các bên, góp phần huy động nguồn năng lượng vào hệ thống điện quốc gia.
Trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay thông tin về việc Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ông Lê Thanh Thản, Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh để điều tra về hành vi lừa dối khách hàng.
Quy định tại Điều 198 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Lê Thanh Thản, Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện theo pháp luật của Công ty Cổ phần Sản xuất.
Xuất nhập khẩu BIMIS để điều tra về hành vi lừa dối khách hàng xảy ra tại dự án đầu tư xây dựng.
Tổ hợp trung cư cao cấp và thương mại Bimis CT6, phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bùng nổ thị trường hàng không là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên.
Sau khi công ty du lịch Viettravel thông báo đã gửi hồ sơ đến các nhà chức trách xin thành lập hãng hàng không.
Viettravel Airlines. Tập đoàn Vingroup ngày 9 tháng 7 bất ngờ công bố tham gia thị trường này.
Trước đó, công ty cổ phần hàng không Thiên Minh cũng đã được cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Và công ty cổ phần hàng không Ngôi Sao Việt vẫn là cái tên kiên trì đeo đuổi tấm giấy phép bay trong nhiều năm qua.
Đó là còn chưa kể tân binh Bamboo Airways đã chính thức cất cánh chuyến bay thương mại đầu tiên vào tháng 1 năm nay.
Việc một loạt tân binh xếp hàng xin bay đã phá vỡ thế độc quyền của một đến hai hãng hàng không quen thuộc.
Là điều tất yếu vì hàng không Việt Nam đang bước vào giai đoạn phát triển mạnh mẽ nhất trong nhiều thập niên qua.
Tác giả bài viết trên báo Thời nay đặt câu hỏi cách nào xử lý rác hiệu quả.
Đây cũng là câu hỏi của dư luận trước vấn nạn rác thải hiện nay.
Mấy ngày qua, hàng trăm tấn rác thải sinh hoạt trong thành phố Hà Nội bị ùn ứ, chất thành đống tại nhiều nơi.
Điều này không chỉ gây mất mỹ quan đô thị.
Mà còn ảnh hưởng tới sức khỏe đời sống của người dân.
Chủ trương của thành phố Hà Nội là khuyến khích kêu gọi xã hội hóa đầu tư xử lý chất thải để đạt được hiệu quả cao nhất.
Nếu làm được, một lượng rác thải tái chế sẽ trở thành nguồn nguyên liệu phục vụ cho sản xuất.
Có thể chế biến thành phân bón phục vụ cho nông nghiệp.
Cũng liên quan đến vấn đề rác thải, trên báo Hà Nội Mới có bài viết "Lợi ích ít, ô nhiễm nhiều".
Bài đầu tiên trong loạt bài Hành trình tái chế của phế liệu, mặt được và những hệ lụy.
Vỏ chai đựng nước, lon nước ngọt hay các loại túi ni lông, giấy, vở, sách báo cũ bỏ đi.
Đang được nhiều người thu gom, phân loại, bán cho các đại lý rồi chuyển về nơi tái chế.
Những thứ rác này đang được quay vòng trở thành vật dụng hữu ích, tạo việc làm và thu nhập cho nhiều người.
Một thực trạng đáng báo động đó là tại các làng nghề tái chế phế liệu trong địa bàn thành phố Hà Nội.
Các hộ trong các làng nghề này chủ yếu sản xuất trong khu dân cư, không có hệ thống xử lý chất thải, nước thải.
Bên cạnh đó, việc kiểm tra giám sát của cơ quan chức năng, chính quyền một số địa phương chưa thường xuyên và chặt chẽ.
Đang là những nguyên nhân chính gây nên tình trạng ô nhiễm môi trường nặng nề tại các làng nghề.
Lương tối thiểu còn quá xa mức sống tối thiểu là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Hôm nay ngày 11 tháng 7, Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Họp để thảo luận về mức lương tối thiểu vùng năm hai nghìn.
Trước đó, vào chiều ngày 10 tháng 7, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức tọa đàm về mức sống tối thiểu.
Tình hình đời sống, thu nhập của người lao động, đề xuất phương án tiền lương tối thiểu vùng năm hai nghìn.
Nhiều ý kiến cho rằng lương tối thiểu vẫn còn quá xa mức sống tối thiểu.
Lương không đủ sống là nguyên nhân của 80% các cuộc đình công diễn ra ở Việt Nam trong nhiều năm qua.
Lương không đủ sống, không kích thích được người lao động làm việc, làm việc.
Không năng suất và ảnh hưởng tới sự phát triển của doanh nghiệp.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.